Quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Liên quan đến vụ việc bé gái nghi bị cha dưỡng tác động ngoại, găm 9 chiếc đinh vào đầu.
Mới đây, ông Đặng Hoa Nam, Cục trưởng Cục Trẻ Em cho rằng.
Vấn đề bảo vệ, chăm sóc trẻ em trong giai đoạn mới đang đối mặt với nhiều thách thức, diễn biến phức tạp.
Những người xung quanh cần lên tiếng sớm khi nghi ngờ để tránh những hậu quả đáng tiếc có xảy ra với các em.
Đồng thời, Cục trưởng Cục Trẻ Em cho biết đang phối hợp với công an điều tra đến cùng sự việc này.
Sáng ngày 20 tháng 1, ông Đặng Hoa Nam, Cục trưởng Cục Trẻ Em cho rằng.
Vấn đề bảo vệ chăm sóc trẻ em trong giai đoạn mới đang đối mặt với nhiều thách thức, diễn biến phức tạp.
Các vụ gây tổn hại trẻ em nghiêm trọng ngày càng nhiều hơn, chủ yếu vẫn liên quan tới người thân và người quen.
Về vụ việc cháu bé ở Thạch Thất, Hà Nội có tới 9 chiếc đinh găm trong đầu.
Ông Nam cho biết, Cục vẫn đang phối hợp đến cùng với cơ quan công an tiến hành điều tra xử lý.
Ông Nam nói, thông tin chính thức phải đợi kết quả từ cơ quan công an.
Chúng tôi luôn theo sát để có phối hợp trong bảo vệ quyền lợi của các em.
Ông Nam kêu gọi, thời đại công nghệ thông tin và truyền thông đa phương tiện.
Nó chứng kiến những trường hợp trẻ em bị tác động vật lý.
Người dân cần lên tiếng tố cáo đến cơ quan chức năng để hạn chế, ngăn chặn các hành vi làm tổn hại đến các em.
Cục trưởng Cục Trẻ Em cũng nêu quan điểm, dư luận từng chứng kiến nhiều vụ việc làm tổn hại trẻ em thương tâm.
Như vụ bé gái 8 tuổi ở thành phố Hồ Chí Minh bị mẹ kế vung đòn roi đến tử vong mới xảy ra không lâu.
Thiết nghĩ người làm cha mẹ dù có đổ vỡ hôn nhân, sau ly hôn mà bị ngăn cấm gặp con.
Cũng không nên lo ngại, im lặng chấp nhận, mà hãy tìm sự hỗ trợ như phản ánh tới chính quyền sở tại, tòa án.
Hay gọi điện tới tổng đài 111. Trong trường hợp không được gặp con, cha mẹ phải đặt ra nghi vấn.
Nhờ cơ quan chức năng can thiệp kịp thời.
Cục trưởng Đặng Hoa Nam nhấn mạnh, mọi trẻ em đều được bảo vệ bằng pháp luật.
Những hành vi gây tổn hại cho trẻ em đều được cơ quan thực thi pháp luật xử lý, can thiệp.
Bất luận là chuyện bố mẹ dạy con hay thầy cô dạy học trò.
Thực tế, nhiều người im lặng, không thông tin, không tố cáo những hành vi vi phạm.
Vì lo sợ bị ảnh hưởng, liên lụy, nhưng lên tiếng phản ánh những biểu hiện bất thường với trẻ em.
Cũng là trách nhiệm của mỗi người dân, trách nhiệm của cộng đồng.
Mỗi người dân hãy lên tiếng tố cáo nếu phát hiện trẻ em có dấu hiệu bị lạm dụng.
Chia sẻ về công tác chăm sóc bảo vệ trong giai đoạn mới, ông Nam cũng cho biết.
Giai đoạn tới, mục tiêu chính, trọng tâm vẫn là tăng cường mạng lưới công tác chăm sóc.
Bảo vệ trẻ em ở nhiều cấp độ, từ đó phòng ngừa, phát hiện sớm các dấu hiệu.
Hành vi có thể gây tổn hại đến trẻ.
Trước đó, vào ngày 12 tháng 1, trong hội nghị tổng kết của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Bộ trưởng Đào Ngọc Dung cũng đã chỉ rõ những tồn tại, hạn chế trong hoạt động của ngành.
Một trong những hạn chế đó chính là công tác chăm sóc bảo vệ trẻ em.
Vì vẫn còn nhiều vụ làm nhục trẻ em vô cùng nghiêm trọng.
Tại hội nghị, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cũng nói về sự việc bé VA ở thành phố Hồ Chí Minh.
Bị dì ghẻ dạy học đến chết để nhắc các tỉnh thành phải nghiêm túc thiết lập.
Mạng lưới xã hội bảo vệ trẻ em đến cấp xã, phường.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh, năm nay, việc này càng quan trọng.
Vì dịch bệnh không chỉ ảnh hưởng đến kết quả học tập mà còn ảnh hưởng đến tâm sinh lý của các cháu.
Đáng tiếc là sự việc cháu VA ở thành phố Hồ Chí Minh tử vong chưa qua lâu.
Thì chiều tối ngày 18 tháng 1, bé gái Đỗ Ngọc A ở Hà Nội.
Được người nhà đưa vào bệnh viện Xanh Pôn cấp cứu trong tình trạng sức khỏe nguy kịch.
Vì có nhiều đinh găm trong đầu.
Ông nội của cháu bé là Đỗ Hữu Chức đã gọi điện cầu cứu.
Tới đường dây chăm sóc bảo vệ trẻ em 111 vì nghi cháu bị tác động vật lý.
Hiện tại nạn nhân vẫn đang được các bác sĩ Bệnh viện Đa khoa Xanh Pôn vẫn đang nỗ lực cứu chữa.
Tuy nhiên, bác sĩ Trần Liên Hương, Phó Giám đốc Bệnh viện Đa khoa Xanh Pôn Hà Nội cho biết.
Tình trạng của Ngọc A hiện rất nặng.
Bác sĩ Hương nói, tình trạng của cháu bé rất nặng.
Chúng tôi đang theo dõi và nỗ lực điều trị cho bé tại khoa hồi sức cấp cứu nhi của bệnh viện.
Em thử hỏi anh chị là một đứa bé 3 tuổi, nó bảo là con bé nó lấy nhầm cái đinh, nó tưởng là kẹo cho vào mồm mà nó nhuốt ba cái.
Thì em thử hỏi anh chị rằng là có đứa nào nó như thế không?
Mà bây giờ bắn đinh vào đầu nó thì xong rồi bảo là nó tự chọc đinh vào đầu.
Đứa nào là đứa nó làm như thế.
liên quan đến trường hợp này bác sĩ vương trung kiên

Giám đốc Bệnh viện Đa khoa huyện Thạch Thất thông tin.
Bệnh nhi trên nhập viện trong tình trạng hôn mê và co giật.
Có nhiều dấu hiệu bất thường.
Trong quá trình thăm khám, các bác sĩ phát hiện cánh tay phải của bé đã được bó bột trong 2 tuần.
Dựa vào các biểu hiện lâm sàng, các thầy thuốc chẩn đoán bé bị viêm màng não do nhiễm trùng.
Có khả năng do dị vật trong hộp sọ gây ra.
Sau khi thăm khám, các bác sĩ chẩn đoán bệnh nhi bị viêm màng não.
Nên chuyển bé lên Bệnh viện Đa khoa Xanh Pôn.
Theo ông Kiên, Bệnh viện Đa khoa Xanh Pôn đã tiến hành chụp cắt lớp chụp hình.
Nhận thấy có những hình ảnh giống như đinh găm ở vùng đầu.
Hiện bé gái tiên lượng rất nặng.
Phía Bệnh viện Đa khoa huyện Thạch Thất cũng đã xâu chuỗi lại lịch sử bệnh án của bé gái.
Theo đó, khoảng 3 tháng trước, bệnh nhi từng hôn mê vì ngộ độc thuốc trừ sâu.
Được điều trị tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Sau đó khoảng 2 tháng, bé gái này phải nhập viện ở Thạch Thất.
Vì có dị vật ở đường tiêu hóa.
Sau khi điều trị, xác định dị vật là đinh vít.
Trước lần nhập viện này khoảng 5 ngày, bệnh nhi đau tai và được gia đình mua thuốc cho uống.
2 ngày sau, bé xuất hiện tình trạng nôn, ngày 3 lần.
Đến trước khi vào viện 30 phút thì bé nôn thêm một lần.
Và bắt đầu lơ mơ, được mẹ đưa vào viện cấp cứu thì đã hôn mê co giật.
Lãnh đạo bệnh viện cho hay, ngay sau khi nhận được thông tin.
Công an huyện Thạch Thất đã đến Bệnh viện Thạch Thất và Bệnh viện Xanh Pôn.
Để làm việc về trường hợp trên.
Hiện tại nghi phạm của vụ án là Nguyễn Trung Huyên, 30 tuổi, trú Thạch Thất.
Người tình của chị L, mẹ cháu bé và toàn bộ hồ sơ sự việc.
Đã được Công an huyện Thạch Thất chuyển lên Công an thành phố Hà Nội.
Sau khi cơ quan điều tra xác định nghi phạm của vụ án,
Mạng xã hội liên tục xuất hiện những bình luận phẫn nộ đến tột cùng.
Các sao nổi tiếng trong showbiz Việt cũng lên tiếng bày tỏ thái độ.
Quan điểm về vụ việc này.
Mới đây, vào sáng ngày 20 tháng 1, Thúy Diễm đã có bài đăng trên Facebook cá nhân.
Thu hút sự chú ý của cư dân mạng.
Cụ thể, nữ diễn viên bày tỏ thái độ bức xúc trước việc bé gái bị găm đinh vào đầu.
Đề nghị tử hình kẻ hành hạ ghim đinh vào đầu em bé, quỷ dữ kinh khủng, quá mức rồi.
Có thể thấy là một người mẹ, Thúy Diễm rất phẫn nộ trước vụ việc đau thương này của bé gái.
Nhưng nữ diễn viên nên bình tĩnh, đợi quyết định cuối cùng từ cơ quan có thẩm quyền.
Mới đây, trên trang Facebook cá nhân của mình, hot mom Hằng Túi.
Người mẹ của 6 đứa con nổi tiếng mạng xã hội đã có những dòng chia sẻ đầy cảm xúc, đầy đau xót và bức xúc.
Tại sao lại có thể ác với một đứa trẻ ngây thơ vô tội, lại một đêm mất ngủ với những day dứt, bàng hoàng, tức giận.
Tôi biết nhiều người không thích trẻ con, không chịu được áp lực khi ở cạnh lũ trẻ con ồn ào.
Tôi không đánh giá vì thực sự họ không làm tổn hại gì đến chúng. Thích hay không là quyền mỗi người.
Kể cả những người chọn cả đời không sinh con, tôi không nghĩ như họ nhưng cũng chẳng lên án.
Vì nếu không đam mê, không yêu thương trẻ con, không sẵn sàng chăm sóc và bảo vệ được chúng cả đời.
Thì việc không chọn sinh ra chúng chẳng có gì là sai.
Còn hơn sinh ra mà vô trách nhiệm, mà không dành tình yêu cho chúng, hay tệ hơn là coi chúng như vật cản, cái gai trong mắt.
Đồng thời Hot Mom cũng cho rằng nếu bản thân không làm cha mẹ, không thể nuôi được con mình.
Thì có thể cho người khác nuôi, bởi nhiều người trong cuộc đời này vẫn có cánh tay đủ rộng, trái tim đủ lớn để ôm các em bé vào lòng.
Hiện sức khỏe của em bé vẫn được tiên lượng nguy kịch.
Dù được điều trị tích cực tại khoa hồi sức cấp cứu nhi, Bệnh viện Xanh Pôn.
Lực lượng chức năng cũng đang nhanh chóng tiến hành điều tra các tình tiết liên quan đến vụ việc và đưa ra kết luận cuối cùng.
Quý vị và các bạn thân mến, những tưởng sau vụ việc của cháu VA ở thành phố Hồ Chí Minh.
Những mẹ hờ, bố dượng sẽ phải rút ra cho mình những bài học.
Thế nhưng, khi sự việc của VA chưa lắng xuống thì sự việc của Ngọc A lại diễn ra trước sự bất lực của nhiều người yêu thương cháu.
Thiết nghĩ, pháp luật cần nhanh chóng xử lý thật mạnh tay những kẻ thù ác để răn đe.
Cảnh báo cho những người có ý định phạm tội.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm và theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.